Israel và Mỹ ngày hôm qua đã nhất trí cho phép một phái đoàn của Liên Hợp Quốc vào khu vực phía bắc dải Gaza.
Để đánh giá lại tình trạng cơ sở hạ tầng và xem xét khả năng đưa người Palestine trở lại khu vực này.
Quyết định được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken họp với thành viên nội các chiến tranh.
Mà Israel thành lập trong thời gian xung đột với Hamas, bao gồm Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant và Bộ trưởng Benny Gantz.
Trước đó, Israel nhiều lần khẳng định chưa thể cho người Palestine quay trở lại phía bắc dải Gaza.
Do còn nhiều khó khăn trên thực địa và chưa có tiến triển gì trong nỗ lực giải cứu con tin.
Giới chức Israel cũng ra điều kiện chỉ cho phép dân thường Palestine trở lại nơi ở cũ của họ.
Ở phía bắc giải Gaza nếu các phong trào vũ trang ở vùng lãnh thổ này thả toàn bộ số con tin còn lại.
Cùng ngày, phát biểu tại cuộc họp báo chung tại Cairo với người đồng cấp Đức Annalena Baerbock.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã nhắc lại quan điểm.
Phản đối bất kỳ nỗ lực nào.
Nhằm di rời người dân Palestine khỏi dải Gaza.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thảo luận tình hình hiện nay tại dải Gaza.
Việc phân phát hàng cứu trợ đến vùng lãnh thổ này.
Cũng như các nỗ lực nhằm khôi phục các quan điểm chính trị liên quan đến giải pháp hai nhà nước.
Bên cạnh đó, hai bên cũng thảo luận việc đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Những diễn biến trong khu vực và an ninh hàng hải.